Một tin vui cho di sản Việt Nam, đó là vào sáng nay tại phiên họp Ủy ban Liên Chính phủ Công ước 2003.
Về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể lần thứ 14 của UNESCO diễn ra tại Colombia.
Di sản thực hành then của người Tày, Nùng, Thái ở Việt Nam chính thức được UNESCO ghi danh.
Tại danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Theo Ủy ban Liên Chính phủ về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể.
Hồ sơ đề cử di sản thực hành then của người Tày, Nùng, Thái ở Việt Nam.
Đáp ứng những tiêu chí để đăng ký vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đó là thực hành then tạo thành một phần cơ bản trong đời sống tinh thần của người Tày, Nùng, Thái.
Phản ánh mối quan hệ giữa con người, thế giới tự nhiên và vũ trụ.
Nghi lễ then thể hiện bản sắc văn hóa của các dân tộc này, từ phong tục đến nhạc cụ, múa và âm nhạc.
Nhờ các chức năng văn hóa xã hội, then góp phần giáo dục đạo đức, lối sống nhân đạo.
Và bảo vệ các phong tục và truyền thống văn hóa ở Việt Nam.
Việc ghi danh nghi lễ Then ở Việt Nam sẽ làm nổi bật sự đóng góp của di sản.
Trong việc giữ gìn bản sắc dân tộc và củng cố tình đoàn kết giữa các dân tộc khác nhau.